Công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vừa kiểm tra và phát hiện 5 thanh niên là nam và nữ.
Đều dương tính với chất ma túy tại một quán karaoke trên địa bàn.
Kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke Thắng Huệ do Trần Thị Huệ ở xóm 5.
Xã Cồn Thoi, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình làm chủ.
Công an huyện Kim Sơn đã phát hiện tại phòng VIP 2, VIP 3 có 12 thanh niên là nam nữ.
Đang hát karaoke có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, có 5 thanh niên là nam nữ dương tính với chất ma túy này.
Ngoài ra tổ công tác còn thu giữ một số dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Phòng cảnh sát hình sự vừa phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an thị xã Ba Đồn.
Công an tỉnh Quảng Bình đã phá hai chuyên án đấu tranh với các đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng.
Trên địa bàn thành phố Đồng Hới và các địa bàn phía Bắc Quảng Bình.
Tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thị Cẩm Nhung và.
Trương Thị Lệ Hằng.
Quá trình đấu tranh, lực lượng công an đã làm rõ 8 đối tượng liên quan trong và ngoài tỉnh.
Các đối tượng cấu kết với nhau hoạt động hết sức tinh vi, buộc nhiều người dân.
Đặc biệt là người nghèo, người yếu thế phải cắm nhà, cắm đất, cắm quầy quán bán hàng ở chợ.
Sau đó xiết nợ.
Bước đầu xác định từ năm 2018 đến nay, các đối tượng đã thực hiện hơn 500 lượt người.
Tại thành phố Đồng Hới, Bố Trạch, Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn.
Vay tiền với lãi suất từ 110% đến hai trăm hai mươi.
Một năm với tổng số tiền giao dịch là 5 tỷ đồng.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán năm 2022 đang đến rất gần và dự báo tình hình vi phạm về pháo nổ.
Sẽ tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Và trước tình hình này thì Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương tăng cường đấu tranh.
Ngăn chặn, phòng ngừa các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Và theo đó thì thời gian qua, hàng loạt các đối tượng, vụ việc mua bán vận chuyển pháo nổ.
Đã bị lực lượng công an đấu tranh xử lý.
Song song với đó, công tác tuyên truyền phòng ngừa, vận động nhân dân chấp hành quy định pháp luật.
Liên quan đến pháo nổ cũng được lực lượng công an các địa phương và các đơn vị đặc biệt chú trọng.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Thái Bình.
Những ngày cuối năm, từ công tác tích cực vận động của công an cơ sở.
Những người dân này khi phát hiện con em có chế tạo pháo nổ đã kịp thời ngăn chặn.
Và sau đó tự giác đem giao nộp cho cơ quan công an toàn bộ số pháo đã thành phẩm.
Đây đều là những loại pháo nổ tự chế.
Mà nếu không được thu giữ kịp thời, chắc chắn sẽ được một bộ phận người dân.
Nhất là thanh thiếu niên sử dụng trong dịp Tết sắp tới.
Tình hình vi phạm về pháo trên địa bàn huyện Quỳnh Phụ.
Thời gian những năm gần đây thì là cơ bản là ổn định.
Ít không xảy ra cái vi phạm về đốt pháo.
Tuy nhiên thì trên địa bàn Quỳnh Phụ thì có rất nhiều cái tiềm ẩn.
Liên quan đến cái vi phạm về pháo nổ, đặc biệt vào dịp Tết.
Chúng tôi cũng đã tham mưu lãnh đạo đơn vị.
Tham mưu xây dựng kế hoạch để triển khai đến toàn thể lực lượng công an huyện, các lực lượng.
Các đội nghiệp vụ, lực lượng công an các xã thị trấn tăng cường tuần tra.
Kiểm soát, đấu tranh và tập trung rà soát các tuyến địa bàn lĩnh vực.
Đối tượng trọng điểm, đặc biệt là cái vi phạm về pháo và vũ khí vật liệu nổ.
Để tập trung đấu tranh đảm bảo cho nhân dân đón Tết.
Nguyên đán 2022 được an toàn, lành mạnh.
Để có được sự nhận thức và tự giác của người dân.
Trong suốt thời gian qua, các đơn vị công an tại Thái Bình.
Đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền với nhiều hình thức.
Thông qua việc đến tận nhà dân như thế này.
Hay tranh thủ các buổi sinh hoạt tri bộ, họp tổ thôn xóm.
Để lồng ghép nội dung ngăn chặn, phòng ngừa pháo nổ dịp Tết Nguyên đán.
Các hộ dân đã được ký cam kết thực hiện nghiêm quy định về pháo.
Hàng nghìn tờ rơi minh họa nội dung Nghị định 137 của Chính phủ.
Đã được công an cơ sở gửi đến tận tay những người có uy tín trong thôn xóm.
Từ đó họ tiếp tục là những tuyên truyền viên.
Giúp người dân hiểu đúng quy định pháp luật liên quan đến pháo. Qua coi như là về chính quyền tuyên truyền phổ biến là không sử dụng đốt pháo nổ dịp Tết Nguyên đán là gia đình chúng tôi là nghiêm chỉnh chấp hành các nội quy của nhà nước và pháp luật đã đề ra. Tôi cùng với gia đình và mọi người trong gia đình cùng với xóm làng là phát hiện nếu mà ai mà có.
Biểu hiện tàng trữ pháo nổ, vật liệu nổ là tôi sẽ báo chính quyền địa phương để coi như là can thiệp kịp thời.
Chúng tôi cũng tham mưu cho lãnh đạo công an huyện.
Chỉ đạo lực lượng công an xã là lực lượng nòng cốt trong công tác tham mưu.
Cho cấp ủy chính quyền địa phương cũng như là tổ chức triển khai.
Rà soát các đối tượng trọng điểm, các địa bàn phức tạp.
Để từ đó có những phương án vận động trực tiếp rồi vận động cá biệt.
Thế rồi phân công các cái tổ kiểm tra, tổ giám sát để chốt chặt các cái vị trí.
Để làm tốt công tác phòng ngừa.
Thế và cũng tham mưu cho lãnh đạo công an huyện chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Phối hợp với công an các xã thị trấn để đồng bộ thực hiện các giải pháp đấu tranh.
Phát hiện và ngăn chặn kịp thời để với một mục tiêu là không để xảy ra.
Các vụ việc vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cũng như là các cái vi phạm về pháo trong dịp Tết để đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Với sự vào cuộc đồng bộ và tích cực, các đơn vị công an tỉnh Thái Bình.
Đã vận động thu hồi số lượng lớn pháo nổ các loại, từ pháo giàn, pháo trứng, pháo cối.
Hiệu quả từ công tác này sẽ góp phần tích cực cho công tác đảm bảo an ninh an toàn.
dịp tết nguyên đán nhâm dần hai nghìn hai mươi bốn
Nông Xuân Luân, nghi can trong vụ án mạng giết con riêng của người tình.
Xảy ra vào hồi tháng 12 năm 2020 tại thành phố Cao Bằng.
Ngày hôm nay đã bị Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng.
Tuyên phạt án trung thân về tội giết người.
Ngày 30 tháng 12 năm 2020, thấy con riêng của người tình sinh năm 2006.
Có biểu hiện sử dụng ma túy nên Luân đã bực tức dùng tay, chân, ghế nhựa.
Đánh vào đầu vào bụng của người con riêng này.
Luân còn bắt nạn nhân tự đập đầu vào tường.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, nạn nhân có dấu hiệu bất tỉnh.
Được đi bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân được xác định là do mất máu cấp.
Hậu quả của chấn thương.
Vỡ gan phải.
Mâu thuẫn với vợ, ở nhà buồn chán nên nảy sinh ý định giết con rồi tự tử.
Nguyễn Văn Nhì, chú tại xã Đông Hòa, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Đã dùng tay bóp cổ con trai mới 3 tuổi tới chết.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nhì 12 năm tù giam.
Về hành vi giết người.
Và phiên tòa đã diễn ra vào ngày hôm nay.
Vụ việc xảy ra vào trưa ngày 26 tháng 9 năm hai nghìn.
2020, sau khi bóp cổ con tới chết, Nhi đã uống thuốc diệt cỏ.
Treo cổ tự tử nhưng đều không thành.
Nhi tiếp tục lấy dây điện quấn vào người rồi trích điện nhưng vẫn không tử vong.
Đến sáng ngày hôm sau, người nhà Nhì phát hiện đưa Nhì đi cấp cứu.
Và trình báo cho cơ quan công an.
Thưa quý vị, một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia số lượng lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá, bắt 4 đối tượng.
Trong đó có đối tượng chủ mưu cầm đầu, thu giữ 4 kg ma túy dạng đá.
Và 10.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 10 h 45 phút ngày 4 tháng 1 năm 2022, tại quốc lộ 7A, đoạn thuộc địa bàn thôn 1.
Xã Hoa Sơn, Anh Sơn, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Nghệ An.
Và công an huyện Anh Sơn đồng chủ trì, phối hợp với công an huyện Đô Lương.
Đồn biên phòng Phúc Sơn, Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Phá chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Bùi Đức Anh, sinh năm 1995.
Trú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn, đang tàng trữ 4 gói ni lông.
Chứa 4 kg ma túy đá.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt thêm hai đối tượng gồm Trần Văn Mại.
Sinh năm 1997 và Lê Văn Thẩm, sinh năm 2002, cùng chú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn.
Từ lời khai của các đối tượng kết hợp các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Dương.
Tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp đối với Hồ Sĩ Tình.
Sinh năm 1996, trú tại xã Thạch Sơn, Anh Sơn.
Tình là mắt xích quan trọng, chủ mưu cầm đầu, trực tiếp chỉ đạo Bùi Đức Anh.
Trần Văn Mại và Lê Văn Thẩm thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ thêm 10 viên ma túy tổng hợp được Tình bọc kỹ và trôn dưới gốc cây.
Cách đường liên bản thuộc địa phận bản Búng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 11 đối tượng đều trú tại huyện Phù Cát để điều tra về tội giết người.
Đối tượng trên là đồng phạm trong vụ hỗn chiến trước đó tại khu vực phường Nhơn Thành, thị xã An Nhơn.
Trước đó do mâu thuẫn trong chuyện vay mượn tiền bạc giữa Võ Anh Kiệt.
Sinh năm 1999 ở thị xã An Nhơn và Lê Văn Linh, sinh năm 1998 ở huyện Tuy Phước.
Nên hai đối tượng này huy động thêm 23 đối tượng khác mang theo nhiều hung khí gồm phảng đao và súng hơi.
Để đánh nhau tại khu vực vòng xuyến Tiên Hội, phường Nhân Thành, thị xã An Nhơn.
Trong lúc hỗn chiến, Huỳnh Công Thuận trong nhóm của Linh đã dùng súng hơi bắn gây thương tích.
Tại vùng ngực của Văn Hồng Huyền, nhóm của Kiệt, gây thương tích 20%.
Và dùng dao chém lên đỉnh đầu của Kiệt gây thương tích 10%.
Đồng thời Châu Ngọc Khả thuộc nhóm của Linh cũng bị nhóm của Kiệt chém gây thương tích 10%.
Ngoài 11 đối tượng trên, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam 6 đối tượng khác cũng với tội danh giết người.
Thưa quý vị và các bạn, tham gia đánh bạc đã là hành vi vi phạm pháp luật.
Đáng lên án hơn, khi bị bắt giữ, các đối tượng còn manh động tấn công vào lực lượng công an.
Để giải vây cho đồng bọn.
Vụ việc liên tiếp xảy ra trên địa bàn huyện.
Mới và huyện Phú Tân, tỉnh An Giang trong thời gian gần đây.
Những hành vi chống người thi hành công vụ rõ ràng là đang xem thường pháp luật.
Và chắc chắn sẽ có những bản án thích đáng, nghiêm trị dành cho những đối tượng côn đồ này.
Ngày 12 tháng 12 năm 2021, lực lượng công an xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Bất ngờ ập vào triệt xóa một tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu vực ấp Phú Thượng 2, xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Và bắt được một đối tượng.
Thấy đồng bọn của mình bị bắt, Nguyễn Phúc Hậu, tự Hậu Gà, 34 tuổi.
Nguyễn Trí Hải, 21 tuổi và Châu Thái Duy, 22 tuổi.
Cùng chú tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Cùng một số người ở gần đó lao đến hành hung Trung tá Nguyễn Phú Cường.
Trưởng công an xã Kiến An và lực lượng làm nhiệm vụ. Một bên thì kéo áo nắm cổ, giằng co khoảng 7-8 người và số đối tượng bên ngoài còn nữa.
Rất là đông, bằng cái biện pháp nghiệp vụ thì tôi cố gắng thì xử lý tốt vấn đề anh em giải dây với nhau.
Thì trong khoảng cỡ tầm 10 phút thì anh em đã, công an của mình đã thoát được ra ngoài. Thì.
Số đối tượng đó vẫn còn bám đuổi theo để tấn công tiếp.
Tôi có báo chỗ lãnh đạo công an huyện chi viện lực lượng hỗ trợ.
Thay cho thái độ hung hãn, manh động khi phải đối mặt với vòng lao lý.
Các đối tượng lại tỏ ra ăn năn, hối cải trước hành động của mình.
Trong lúc em đang cảnh giới bên ngoài thì em thấy có lực lượng cảnh công an đang tuần tra chạy lại đường ấp chiến lược đứng ở bên ngoài. Sau đó em có.

Xô đẩy anh Cường, trưởng công an xã Kiến An. Em thấy hành vi của em là sai trái.
Rất mong được pháp luật khoan hồng để sớm trở về với gia đình.
Chỉ sau một thời gian ngắn thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Công an huyện Chợ Mới đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Phúc Hậu, Chí Hải và Thái Duy.
Hiện nay cơ quan điều tra cũng đã mở rộng điều tra để bắt thêm một số đối tượng có liên quan.
Trong việc chống người thi hành công vụ.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan điều tra đã họp bàn thống nhất với Viện Kiểm sát nhân huyện.
Tòa án nhân dân huyện xác định đây là một vụ án điểm.
Chúng tôi nhanh chóng điều tra xác minh làm rõ để đem ra xét xử lưu động.
Nhằm mục đích là phòng ngừa răn.
Lợi dụng danh nghĩa làm từ thiện, hỗ trợ kinh tế cho một số bệnh nhân mắc bệnh suy thận mãn tính giai đoạn 4.
Và phải chạy thận theo chu kỳ, điều trị thường xuyên tại các cơ sở y tế.
Hiền đã yêu cầu những người bệnh này sao y hồ sơ bệnh án điều trị chạy thận nhân tạo theo chu kỳ và đưa bệnh án cho Hiền.
Lê Thị Thu Hiền liên hệ với những đối tượng bị tuyên án phạt tù đang được tại ngoại.
Có nguyện vọng xin tạm hoãn chấp hành án, lấy thông tin cá nhân của các đối tượng này.
Sửa thông tin về người bị bệnh thật trong bệnh án thành thông tin cá nhân của đối tượng.
Cần xin hoãn chấp hành án phạt tù và đưa cho các đối tượng này để thu lợi.
Khi có bệnh án giả, các đối tượng có quyết định chấp hành án phạt tù.
Sử dụng để làm thủ tục hàng năm xin tạm hoãn chấp hành án phạt tù.
Từ tháng 6 cho đến tháng 11 năm 2021, Hiền đã giao cho Đặng Tuấn Minh và Nguyễn Thanh Xuân.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình, ba bệnh án giả cho ba đối tượng trên địa bàn toàn tỉnh.
Quá trình đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự đã làm rõ thêm 4 đối tượng có liên quan.
Ra quyết định tạm giữ hai đối tượng Lê Thị Thu Hiền và Đặng Tuấn Minh và tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản, một nhóm đối tượng cũng vừa bị công an huyện Sơn Hà, tỉnh Phú Yên tạm giữ.
Trước đó, công an huyện Sơn Hòa phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn trộm cắp tài sản.
Đang lưu trú tại một nhà trọ ở xã Suối Bạc nên tiến hành kiểm tra.
Qua test nhanh ma túy với ba đối tượng Nguyễn Văn Trọng, Lý Hiệp Thành Đông và Phạm Anh Tuấn đều cho kết quả dương tính.
Qua đấu tranh, ba đối tượng khai nhận đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản ở huyện Sơn Hòa và Sông Hinh.
Công an huyện đã tạm giữ một xe mô tô là phương tiện các đối tượng dùng để thực hiện hành vi phạm tội.
Và 6 xe mô tô mà các đối tượng đã trộm.
Vận chuyển trái phép 70 kg pháo nổ đi tiêu thụ, Nguyễn Đăng Trung trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị lực lượng công an Quảng Bình bắt quả tang.
Cụ thể vào lúc 2 giờ 15 phút sáng nay ngày 7 tháng 1, tại km 716 quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Cán bộ chiến sĩ tổ tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành đón dừng xe ô tô con do Nguyễn Đăng Trung điều khiển để kiểm tra, phát hiện trên xe có 5 bao tải.
Chứa 50 hộp pháo hoa nổ loại 36 quả có trọng lượng 70 kg.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Nguyễn Đăng Trung khai nhận mua số pháo hoa nổ trên tại tỉnh Quảng Trị, vận chuyển ra Nghệ An để tiêu thụ.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản bắt giữ người, tạm giữ tăng vật phương tiện.
Và bàn giao cho công an huyện Lệ Thủy để tiến hành điều tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cùng tham gia cuộc hỗn chiến để giải quyết mâu thuẫn, một nhóm người trong nhóm khi bỏ chạy, một người ở trong nhóm khi bỏ chạy đã không may bị tai nạn giao thông tử vong.
Và đây là vụ việc vừa xảy ra tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã điều tra làm rõ hai nhóm người gây ra vụ hỗn chiến này.
Đáng chú ý là các đối tượng tham gia đều là các thanh thiếu niên học sinh với tuổi đời còn rất trẻ.
Tất cả số thanh thiếu niên học sinh này mới từ 16 đến 19 tuổi, trong đó có nhiều em đang là học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Lê Trùng Dương là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Chu Văn An.
Có xảy ra mâu thuẫn từ trước với Châu Thành Đạt là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Lê Duẩn.
Ngày 4 tháng 1, hai người đã lên mạng xã hội Facebook nhắn tin hẹn vào tối cùng ngày sẽ đến khu vực trước cổng trường Huỳnh Thúc Kháng ở phường Khánh Xuân để hỗn chiến giải quyết mâu thuẫn.
Đến 19 h 30 phút cùng ngày, nhóm của Dương khoảng 30 người cầm theo nhiều loại hung khí như dao, gậy gộc, gạch đá đến địa điểm đã hẹn để đánh nhau với nhóm của Đạt.
Dạ, mâu thuẫn là hôm bữa vô e cao chơi bị.
Bên đám bạn Đạt đập đánh ạ. Dạ, qua một thời gian thì bọn em lập một nhóm trên Facebook ạ, với mục đích để nhắn tin rủ nhau đi đánh nhau.
Xong rồi tối hôm qua bọn em có 5 người ngồi nhậu hết nửa lít rượu. Xong rồi bạn Dương gọi ra là bọn em, Phú giật máy nghe điện thoại xong Phú chạy ra đầu tiên, Minh đi theo sau.
Xong em với Phúc với Bảo với kẹp ba ra. Xong rồi đi trên đường thì thấy có mấy ông tiếp với lại một ống nhựa, em lụm theo là.
Bảo chạy xe, chạy ra tới đó thì thấy bên bạn đông quá, với lại rút dao là bọn em bỏ chạy tán loạn, là anh Phú chạy qua đường là bị xe tông.
Hậu quả của cuộc hỗn chiến đã làm Lê Phong Phú 19 tuổi ở nhóm của Đạt bị đuổi đánh, hoảng loạn bỏ chạy ra đường không chú ý nên đã bị xe ô tô đâm trúng tử vong ngay tại chỗ.
Trước hết là cái vai trò của gia đình trong việc quản lý giáo dục con em thì nó cũng chưa thực sự là sâu sát.
Nhiều gia đình cũng.
Mải làm ăn, cuộc sống, do vậy cũng ít cái thời gian để chăm lo, quản lý và giáo dục con cái.
Vấn đề thứ hai, chúng tôi cũng đã kiến nghị ngành giáo dục cần phải tăng cường vai trò của nhà trường trong việc quản lý giáo dục học sinh.
Ngoài cái thời gian mà quản lý giáo dục các em ở trên lớp thì nhà trường cũng cần có cái liên hệ thường xuyên chặt chẽ với gia đình để quản lý giáo dục các em ngoài thời gian lên lớp.
thực tế thì rất là nhiều các trường hợp các em nói với gia đình là đi học
thực tế thì rất là nhiều các trường hợp các em nói với gia đình là đi học
Nói với gia đình là đi học, nhưng thực tế thì tụ tập chơi bời ở quán game, quán net, sau đó là dẫn đến mâu thuẫn rồi đánh nhau.
Nó rất là phức tạp.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục xác minh làm rõ vai trò của từng người trong cả hai nhóm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Dọa tạt acid để đòi tiền, đây là cách thức mà Dương Văn Tuyền, chú tại huyện Tiên Lãng đã dùng để uy hiếp rất nhiều nạn nhân trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã lập tức bắt giữ Dương Văn Tuyền về hành vi cưỡng đoạt tài sản và cố ý gây thương tích.
Đối tượng đã gọi điện cho anh Nguyễn Thế Trịnh tại xã Bắc Hưng, huyện Tiên Lãng và yêu cầu muốn yên ổn thì phải chuyển số tiền 500 triệu, nếu không sẽ bị tạt acid.
Để gây hoang mang lo sợ cho gia đình bị hại, Tuyền đã sử dụng một cốc acid dùng để thông đường ống đặt trước cửa nhà gia đình bị hại.
Khi thực hiện hành vi, có một người dân đi bộ qua, đối tượng đã hất cốc acid vào người dân rồi bỏ chạy.
Sau đó đối tượng có gọi điện cho vợ chồng anh Trịnh để thông báo về việc tạt nhầm acid nhằm gây hoang mang.
Đối tượng còn sử dụng hành vi đe dọa trên với nhiều gia đình trên địa bàn.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ, hoàn thiện hồ sơ xử lý đối tượng theo đúng quy định.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Trước đó, Công an thành phố Phúc Yên nhận được tin của quần chúng nhân dân tố giác đối tượng Nguyễn Huy Cường.
Trú tại phường Nam Viêm, thành phố Phúc Yên, có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất 182,5% một năm để thu lợi bất chính.
Tiến hành điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở và cửa hàng cầm đồ của Nguyễn Huy Cường.
Thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua điều tra xác định, Cường còn tham gia đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Cường sử dụng điện thoại truy cập vào trang cá độ bóng đá bóng88.com, liên hệ với các đối tượng ở Hà Nội để mua tài khoản cá độ.
Và tạo ra nhiều tài khoản con để bán cho người khác, trong đó có Lê Anh Hải trú tại thành phố Phúc Yên.
Cả hai đối tượng đã nhiều lần nạp tiền vào tài khoản và thực hiện hành vi đánh bạc.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã tạm giữ hình sự Nguyễn Cao Quyết và Nguyễn Văn Tùng.
Cùng chú tại thành phố Phúc Yên có hành vi đánh bạc bằng hình thức mua số lô số đề của Nguyễn Huy Cường.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án hình sự để tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Mua bán trái phép hai bánh heroin và 685 gam ma túy tổng hợp, đối tượng Nguyễn Mạnh Hiếu trú tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Vừa bị lực lượng công an Bắc Ninh bắt quả tang.
Chiều ngày 5 tháng 1 tại xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh.
Phối hợp với công an huyện Tiên Du phá chuyên án bắt quả tang Nguyễn Mạnh Hiếu, thu giữ hai bánh heroin.
685 gam ma túy tổng hợp và nhiều tâm vật liên quan.
Hiếu là đối tượng đã có.
Một tiền án và là một đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy tuyến Đông Bắc.
Về Bắc Ninh tiêu thụ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Cũng phạm tội về ma túy, hai đối tượng Nguyễn Cao Tâm và Tôn Xuân Hùng cùng trú tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bị công an thành phố Vũng Tàu bắt giữ.
Vào đêm ngày 3 tháng 1, đối tượng Nguyễn Cao Tâm bị bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Thắng Nhất. Tiếp tục kiểm tra căn phòng Tâm thuê ở cùng Hùng, lực lượng công an phát hiện.
Nhiều gói ma túy và các dụng cụ được chúng dùng để mua bán sử dụng ma túy. Tổng số tăng vật thu được là hơn 1 kg ma túy.
Tổng hợp dạng đá và 136 viên ma túy dạng thuốc lắc.